Thưa quý vị, sau gần 3 năm xây dựng, công trình điểm trường Ca Ai thuộc trường mầm non Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Vẫn chưa thể đưa vào sử dụng do cơ sở hạ tầng chưa đồng bộ.
Trong khi đó thì hàng ngày, các em học sinh vẫn phải học tạm tại các nơi khác.
Không chỉ thiếu thốn về cơ sở vật chất mà đi lại cũng vô cùng khó khăn.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đứng đây là điểm trường mầm non bản Ca Ai thuộc trường mầm non Dân Hóa.
Xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
được đầu tư xây dựng từ năm hai nghìn mười chín và dự kiến đưa vào hoạt động năm hai nghìn mười một
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa được bàn giao bởi cơ sở hạ tầng chưa được đồng bộ.
Trong khi hàng ngày các em học sinh vẫn học trong các cái phòng học tạm bợ và rất thiếu thốn.
Công trình này được khởi công xây dựng từ năm 2019 với số vốn hơn 3,3 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn trái phiếu của chính phủ do Ủy ban nhân dân xã Dân Hóa làm chủ đầu tư.
Được thiết kế 2 tầng với 4 phòng học.
Đảm bảo cho gần 60 học sinh tại hai bản Ca Ai và Ca Vàng cùng thuộc xã Dân Hóa.
Trường được xây xong từ năm 2021, tuy nhiên đến nay vẫn chưa thể bàn giao. Điểm trường của trường mầm non Nhân Hóa thì gồm có 9 điểm trường nhưng có 4 điểm trường là đang còn trường học tạm bợ, rất nhiều khó khăn. Trời nắng thì rất là nóng bức và trời mưa thì dột, không thể để học được. Thì mong chính quyền địa phương.
Và các cấp quan tâm để con em sớm được.
Về trường mới để học.
Hiện nay thì chúng tôi đang chỉ đạo sửa chữa, khắc phục lại một số cái điểm có hư hỏng do thời gian.
Để báo cáo Sở Xây dựng nghiệm thu và bàn giao đưa vào sử dụng.
Chúng tôi sẽ cố gắng hoàn thành cái việc bàn giao trong tháng 5.
Năm 2024.
Tình trạng của điểm trường Ka Ai.
Hiện nay không chỉ ảnh hưởng đến việc dạy và học mà còn gây lãng phí ngân sách nhà nước.
Do đó, các ban ngành liên quan cần sớm có phương án để giáo viên và các em học sinh.
Có thể chuyển đến nơi học mới, đảm bảo công tác dạy và học.